Toàn thế giới sắp kỷ niệm Ngày Quốc tế Đa dạng sinh học 22 tháng 5.
Việt Nam được đánh giá là một trong 16 nước có tính đa dạng sinh học cao trên thế giới.
với hệ thống động thực vật vô cùng phong phú.
Nhưng để giữ được sự phong phú đó là thách thức không nhỏ.
Bởi đa dạng sinh học của nước ta đang phải đối mặt với nhiều nguy cơ suy thoái hiện hữu.
Ban đầu khi cứu hộ về, hầu như động vật là được tịch thu từ các cái vụ buôn bán.
Chúng đã bị thương rất là nặng rồi.
Nên để chăm sóc, cứu hộ, phục hồi lại là đòi hỏi mất rất nhiều thời gian.
Có những bạn mà bọn mình đi cứu hộ tận Đắk Lắk.
Nhưng mà về đến nhà mà những cái trường hợp đấy nó chưa được 1 tháng tuổi.
Cho nên là khi về đến nhà có những trường hợp thì bọn mình đã không thể cứu được.
Những lời tâm sự của chị Thu Huế đã phần nào nói lên được sự khắc nghiệt.
Từ thực trạng buôn bán động vật hoang dã.
Việt Nam xếp thứ 16.
Trong số những nước có đa dạng sinh học cao nhất thế giới.
Nhưng điều này cũng có nghĩa là quần thể các loài động vật quý hiếm.
Đang bị suy giảm nghiêm trọng, đứng trước nguy cơ bị tuyệt chủng.
Tại Việt Nam, tê giác đã tuyệt chủng.
Hổ còn không quá 5 cá thể trong tự nhiên.
Tê tê là loài thú bị buôn bán và săn bắt nhiều nhất trên thế giới.
Trên 25 loài linh trưởng ở Việt Nam đang trong tình trạng nguy cấp.
Không quá 100 cá thể voi còn trong tự nhiên.

và cũng đã để một cái cách để người ta thể hiện đặc cấp
không chỉ đối mặt với nạn tiêu thụ buôn bán động vật hoang dã
liên tục trong thời gian gần đây hình ảnh của những bờ biển ngập giác
các loại thủy sản chết vì giác thải nhựa xuất hiện ngày càng dài đọc
Thải nhựa vào thì nó lấp đầy bụng nó không.
Tiêu được thì nó chết thôi. Và cái thì không những với chim mà với tất.

Một thách thức khác đe dọa suy giảm đa dạng sinh học.
Chính là biến đổi khí hậu.
nhiệt độ trái đất nguyên liệu nguyên liệu
nước biển dâng, xâm nhập mặn, sa mạc hóa.
Các hiện tượng thời tiết bất thường diễn ra ngày một khốc liệt.
Theo kịch bản cao về biến đổi khí hậu của Việt Nam.
Đến năm 2100, 40% diện tích đồng bằng sông Cửu Long.
Có khả năng biến mất vĩnh viễn.
Cũng với kịch bản này sẽ có 78 sinh cảnh tự nhiên quan trọng.
Sáu khu bảo tồn, 9 khu vực đa dạng sinh học.
Có tầm quan trọng bảo tồn quốc gia và quốc tế.
Sẽ bị tác động nghiêm trọng.